Sở Cảnh sát thành phố New York, Mỹ đã dựng các hàng rào bằng kim loại quanh tòa tháp Trump.
Và chặn các ngả đường gần tòa án hình sự Manhattan trong bối cảnh là dự báo sẽ có các cuộc biểu tình.
Trước khi cựu Tổng thống Donald Trump sẽ ra trình diện trước cơ quan công tố vào ngày mai, ngày 4 tháng 4.
Theo kế hoạch, tòa án hình sự Manhattan sẽ tạm thời dừng hoạt động một số phòng xử án trước khi ông Trump ra trình diện.
Sở Cảnh sát New York yêu cầu toàn bộ lực lượng sẵn sàng được triển khai do lo ngại người ủng hộ ông Trump.
Có thể xuống đường biểu tình và có hành vi quá khích, lặp lại kịch bản vụ bạo loạn tại đồi Capitol hồi tháng 1 năm 2000.
Ông Trump đã bị truy tố hơn 30 tội danh liên quan tới gian lận tài chính.
Ông là vị cựu tổng thống đầu tiên của nước Mỹ đối mặt với các cáo buộc hình sự.
Ông Trump cho rằng cuộc điều tra hiện nay là cuộc săn phù thủy nhằm mục đích chính trị.
Tại phiên trình diện vào ngày mai, ông Trump sẽ nghe các cáo buộc và đưa ra phản hồi.
Một thẩm phán sau đó quyết định ông Trump có được tại ngoại hay không.